Hàng chục nạn nhân đã mắc bẫy lừa đảo của Ngân. Đa phần trong số này là các bạn trẻ, các bạn sinh viên đi giao hàng kiếm thêm thu nhập.
Số tiền mỗi người bị lừa từ 2 đến 4 triệu đồng. Đối tượng là chuẩn bị các cái phương tiện công cụ như là quần áo cũ, như là các cái hộp sữa mà trong đấy có thể thay các cái chất liệu khác như là cát rồi giấy các thứ để độn vào, đấy, làm giả.